Các đăng kiểm viên thống nhất đưa Nguyễn Tuấn Châu và Vũ Hồng Quang giữ để sử dụng ngoại giao tiếp khách.
Sau khi nhận được tiền, Quân tiếp tục kiểm tra hồ sơ phòng VR đã thẩm định Đạt trong tháng với số tiền 400.000 đồng trên hồ sơ.
Trên đó ghi số hồ sơ đã thẩm định và số tiền rồi đưa cho Đặng Việt Hà tại phòng làm việc của Hà.
Đến tháng 10 năm 2022, do cơ quan công an phát hiện xử lý các sai phạm của các đơn vị đăng kiểm.
Nên những người trên không nhận tiền hối lộ trong hoạt động thẩm định hồ sơ thiết kế nữa.
Theo kết luận điều tra, từ ngày 1 tháng 3 năm 2019 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Phòng kiểm định xe cơ giới đã thẩm định và cấp 29.676 giấy chứng nhận thẩm định thiết kế.
Bị can Trần Anh Quân nhận tiền từ các đăng kiểm viên hơn 20 tỷ đồng.
Số tiền hối lộ nhận được, Quân chia cho Trần Kỳ Hình gần 1,7 tỷ đồng.
Chia cho Đặng Việt Hà gần 6 tỷ đồng, chi ngoại giao tiếp khách, hội nghị là hơn 1,6 tỷ đồng.
Số tiền hối lộ Quân hưởng lợi là hơn 11 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong quá trình cấp phép đủ điều kiện hoạt động.
Kiểm tra đánh giá trung tâm đăng kiểm 5019D.
Trần Anh Quân còn nhận hối lộ của Trần Bửu Tùng số tiền 9.500 đô la Mỹ.
Đáng nói, người tố cáo hành vi nhận hối lộ của cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Đặng Việt Hà.
Chính là bị can Trần Anh Tú, phó giám đốc phụ trách trung tâm đăng kiểm 5005V.
Theo kết luận điều tra, bị can Trần Anh Tú bị cáo buộc thực hiện theo chủ trương của ông Đặng Việt Hà.
khi đó là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, và Nguyễn Đình Quân cho đăng kiểm viên nhận hối lộ.
Nên phải chịu trách nhiệm chung về số tiền nhận hối lộ của trung tâm.
Cụ thể, Tú đã chỉ đạo Phạm Ngọc Hà, Khuất Duy Thịnh và các đăng kiểm viên.
Tiếp tục nhận tiền hối lộ, gom lại, ăn chia và chia số tiền nhận được cho Đặng Việt Hà.
Tú được các bị can khác chia tổng cộng 130 triệu đồng.
Bị can sử dụng tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra đã nộp khắc phục số tiền 135 triệu đồng.
Ngoài ra, bị can Tú đã chia lại tiền cho Đặng Việt Hà tại phòng làm việc của Hà.
Vào các ngày được triệu tập ra Cục Đăng kiểm Việt Nam họp bàn giao, tổng cộng là 180 triệu đồng.
Bị can Tú bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4, điều 354 Bộ luật hình sự.
Hiện nay bị can đang thi hành biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cũng theo kết luận điều tra, bị can Trần Anh Tú có đơn đầu thú hành vi phạm tội.
Có đơn tố cáo hành vi nhận hối lộ của Đặng Việt Hà, tự nguyện khắc phục hậu quả.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Thưa quý vị, ngoài hành vi vụ lợi cá nhân, buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Bị can Đặng Việt Hà khi biết tin công an đang điều tra các sai phạm xảy ra.
Tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các cơ quan liên quan đã chi hơn 2,4 tỷ đồng.
Để nhờ người thu thập thông tin điều tra.
Theo kết luận điều tra, khoảng tháng 12 năm 2022, do lo sợ bị cơ quan công an phát hiện hành vi sai phạm.
Đặng Việt Hà đã trả lại 5 tỷ đồng tiền nhận hối lộ cho Trần Anh Quân.
Quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới VAR.
Trần Anh Quân giao cho Nghiêm Văn Cường, đăng kiểm viên phòng VR cất giữ.
Sau đó, khi cơ quan điều tra phát hiện xử lý nhiều sai phạm đăng kiểm trên cả nước.
Đặng Việt Hà trao đổi với Lại Thái Phong, sinh năm 1990.
Phó Chánh Văn phòng Cục Đăng kiểm, về việc công an xử lý nhiều sai phạm.
Liên quan đến trung tâm đăng kiểm nhưng không nắm được thông tin xử lý về sai phạm gì.
Lúc này, Phong nói có quen biết Nguyễn Văn Trung.
Người có nhiều mối quan hệ với các cơ quan công an.
Nghe vậy, Hà nói với Phong nhờ Trung tìm hiểu thông tin, xem công an xử lý như thế nào.
Tiếp đến, Hà chỉ đạo Trần Anh Quân dùng tiền trong khoản 5 tỷ đồng Hà trả lại.
Để đổi 100.000 usd.
Quân tiếp tục chỉ đạo Nguyễn Phương Nam, đăng kiểm viên phòng VR.
Liên hệ Nghiêm Văn Cường lấy tiền để đi đổi tiền đô la Mỹ cho Đặng Việt Hà.
Phương Nam đồng ý.
Nam gặp Cường lấy hơn 2,4 tỷ đồng.
Đổi thành 100.000 đô la Mỹ và đưa cho Trần Anh Quân.
Sau đó, Quân đưa 100.000 đô la Mỹ cho Đặng Việt Hà tại phòng làm việc của Hà.
Sau khi nhận được tiền từ Quân, Hà gọi lại Thái Phong lên phòng làm việc.
Và đưa 100.000 đô la Mỹ cho Phong.
Sau đó, Phong gặp và đưa số tiền này cho Nguyễn Văn Trung.
Để nhờ tìm người thu thập thông tin đến vụ án đăng kiểm.
Tuy nhiên, nhận tiền xong, Trung chỉ tìm hiểu thông tin qua báo chí.
Không cung cấp, thu thập được thông tin gì như hứa hẹn.
Rồi chiếm đoạt số tiền này.
Khi biết Phong bị công an triệu tập mời làm việc, Trung mới trả lại 99.000 đô la Mỹ.
Hành vi của Trung phạm vào tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại khoản 4, điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi bị khởi tố, bắt giam, ngày 29 tháng 8 năm 2023.
Đặng Việt Hà đã có đơn tố cáo gửi nhà giam giữ Công an quận 12.
Thành phố Hồ Chí Minh về việc Nguyễn Văn Trung lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Hà.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Văn Trung.
Và hành vi môi giới hối lộ của Lại Thái Phong.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thu giữ được số tiền Đặng Việt Hà đưa cho Trần Anh Quân.
Và tiền đưa cho Nguyễn Văn Trung hơn 2,5 tỷ đồng và 99.000 đô la Mỹ.
Trong vụ án này, bị can Trần Kỳ Hình, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2015.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đặng Việt Hà, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Ba bị can khác bị truy tố trong nhóm 11 tội danh.
Gồm đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác.
Sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Xâm phạm trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông.
Hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Làm giả tài liệu của cơ quan, tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, tham mô tài sản.